Quang Minh Hải Phòng là đơn vị sản xuất kinh doanh của các thương bệnh binh Hải Phòng, có nhiều thành tích cao trong suốt hơn 20 năm xây dựng và phát triển. Năm 2016, xí nghiệp đã vinh dự được Đảng, Nhà nước trao tặng huân chương lao động hạng nhất.
Xí nghiệp tập thể Thương binh Quang Minh được thành lập ngày 5 tháng 6 năm 1996 và là một trong số các hợp tác xã, doanh nghiệp đầu tiên của thành phố Hải Phòng được công nhận là cơ sở sản xuất kinh doanh, dịch vụ của thương bệnh binh và.
Người khuyết tật. Với 35 thành viên ban đầu là các thương binh từ hạng 4 trên 4 đến 1 trên 4, đến nay xí nghiệp đã có gần 200 lao động với hơn một nửa là thương binh và hàng trăm lao động thời vụ.
Ban đầu, cơ sở sản xuất chỉ có 250 triệu đồng. Đến nay, vốn tự có của xí nghiệp đã lên đến 500 tỷ đồng. Ngoài trụ sở chính tại Hải Phòng, xí nghiệp còn có 3 chi nhánh tại thành phố Hồ Chí Minh, một chi nhánh tại Quảng Ninh và một chi nhánh tại Hà Nội.
Năm 2016, doanh thu xí nghiệp đạt 140 tỷ đồng.
Thu nhập bình quân cho lao động là 4,2 triệu đồng một tháng.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã biểu dương những thành tích mà tập thể cán bộ của xí nghiệp thương binh đạt được.
Thành tích trên đã minh chứng điều Bác Hồ nói, đó là thương binh tàn mà không phế.
Tôi vui mừng được biết là các đồng chí đã lao động, sáng tạo, áp dụng công nghệ sinh học, áp dụng tiến bộ khoa học kỹ thuật trong sản xuất.
Và hiện nay tiếp tục mở rộng sản xuất để đáp ứng sự phát triển, đóng góp vào sự phát triển chung của thành phố Hải Phòng.
Đặc biệt, ngoài sản xuất ra, các đồng chí đã làm tốt công tác an sinh xã hội và tiếp tục quan tâm đến nhiều cái công tác đền ơn đáp nghĩa.
Ở mọi miền của Tổ quốc, trong đó có đóng góp vào cái thành tích chung của thành phố Hải Phòng.
Trong công tác đền ơn đáp nghĩa ở đây, ở khu vực đây.
Thủ tướng nhấn mạnh, doanh nghiệp bình thường phát triển đã khó, nhưng doanh nghiệp của thương binh, người tàn tật phát triển còn khó hơn.
Doanh nghiệp là tấm gương sáng để các doanh nghiệp khác noi theo.
Thủ tướng lưu ý, để sản phẩm có tính cạnh tranh cao trên thị trường thì cần phải tiếp tục đổi mới, giữ vững thương hiệu của mình.
Bên cạnh cái sức lao động thì cái vấn đề nghiên cứu áp dụng tiến bộ kỹ thuật đối với quy trình sản xuất, nhất là công nghệ sinh học.
Rồi cuộc cách mạng công nghiệp 4.0 được áp dụng của thương binh Quang Minh là cái gì? Cần phải nghiên cứu đặt ra.
Cái này đòi hỏi trí tuệ, đòi hỏi nhất là các đồng chí ở lớp trẻ.
Những đồng chí mà có không những kinh nghiệm trong sản xuất mà công tác nghiên cứu được đặt ra trong xí nghiệp của chúng ta.
Nếu có sản phẩm tốt rồi thì phải ổn định để phát triển sản lượng nhiều hơn.
Và nhớ chưa có sản phẩm cần thiết trên thị trường thì chúng ta tiếp tục nghiên cứu.
Thủ tướng đề nghị Ủy ban Nhân dân thành phố Hải Phòng tiếp tục tạo điều kiện cho xí nghiệp phát triển.
Coi đây là mục tiêu để có chính sách cho các doanh nghiệp thương binh phát triển tốt hơn nữa.
Hiện xí nghiệp đang có kế hoạch đầu tư khu sản xuất tập trung trên diện tích 13 hectare tại huyện Thủy Nguyên.
Với bốn nhà máy sản xuất bột vôi hoạt tính, gạch không nung, nghiền clanke và bê tông nhựa.
Dự kiến tổng vốn đầu tư lên tới 1.200 tỷ đồng. Đến nay, công tác giải phóng mặt bằng, xây dựng tường bao đã hoàn thành.
Ngày 1 tháng 9, Ban Thường vụ Tỉnh ủy Vĩnh Long đã tổ chức lễ trao tặng huy hiệu Đảng cho 322 đảng viên trong đợt mùng 2 tháng 9 năm nay.
Ban Thường vụ Tỉnh ủy Vĩnh Long còn kết hợp triển khai quán triệt các chương trình hành động của tỉnh ủy thực hiện nghị quyết Hội nghị Trung ương 5 khóa 12.
Trong đợt này có một đồng chí được trao tặng huy hiệu 70 năm tuổi Đảng.
Một đồng chí 65 năm tuổi Đảng, 6 đồng chí 60 năm tuổi Đảng, 3 đồng chí 55 năm tuổi Đảng, 36 đồng chí 50 năm tuổi Đảng.
Đây là phần thưởng cao quý của Đảng dành tặng cho đảng viên ưu tú, nhằm ghi nhận công lao, cống hiến của các đồng chí đảng viên.
Trong quá trình đấu tranh xây dựng và phát triển đất nước nói chung và tỉnh Vĩnh Long nói riêng.
Bên cạnh đó, Ban Thường vụ Tỉnh ủy Vĩnh Long còn kết hợp tổ chức triển khai, quán triệt các chương trình hành động của tỉnh ủy.
Thực hiện nghị quyết Hội nghị Trung ương 5 khóa 12 như chương trình hành động thực hiện nghị quyết số 10 về phát triển kinh tế tư nhân.
Trở thành một động lực của nền kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa.
Nhân kỷ niệm 72 năm Cách mạng tháng 8 và Quốc khánh mùng 2 tháng 9, Hội Văn học Nghệ thuật tỉnh Quảng Trị tổ chức tổng kết cuộc thi sáng tác.
Quảng bá tác phẩm văn học nghệ thuật về chủ đề học tập và làm theo tấm gương đạo đức Hồ Chí Minh.
Sau 9 tháng tổ chức cuộc thi.
Ban tổ chức đã nhận được 83 tác phẩm, trong đó văn học có 22 tác phẩm, nhiếp ảnh có 31 tác phẩm, mỹ thuật có 15 tác phẩm, văn nghệ dân gian có 7 tác phẩm.
Sân khấu có 4 tác phẩm, âm nhạc một tác phẩm, kiến trúc hai tác phẩm và văn học nghệ thuật các dân tộc thiểu số một tác phẩm.
Các tác phẩm đã tập trung nêu bật công lao to lớn, sự nghiệp vĩ đại của Bác và tình cảm, niềm kính yêu của cả nước nói chung, Đảng bộ và nhân dân Quảng Trị nói riêng.
Kết quả chung cuộc, ban tổ chức đã lựa chọn và trao giải cho 30 tác phẩm xuất sắc.
2 năm qua, các cán bộ, phóng viên, biên tập viên, kỹ thuật viên của kênh truyền hình Nhân dân đã luôn nỗ lực phấn đấu mỗi ngày vì mục tiêu đem đến những thông tin cập nhật hữu ích cho khán giả trong và ngoài nước.
Với ý tưởng đưa tới cho khán giả một trang nhật ký đất nước trong ngày lễ trọng đại, một ngày Việt Nam nhân dịp lên sóng chính thức.
Truyền hình Nhân dân đã ghi lại những hình ảnh trực tiếp và sống động nhất trên khắp mọi miền Tổ quốc, từ địa đầu Lũng Cú Hà Giang đến đất mũi Cà Mau.
Từ lễ thượng cờ trên quảng trường Ba Đình Hà Nội đến hải trình canh giữ trên Biển Đông.
Một ngày Việt Nam, chương trình phát sóng chính thức của truyền hình nhân dân với khán giả cả nước đã ra mắt với những hình ảnh gợi lên nhiều cảm xúc, hòa cùng thời khắc cả nước kỷ niệm ngày Quốc khánh.
Chương trình Một ngày Việt Nam, chương trình trực tiếp có thời lượng dài chưa từng có ở Việt Nam với 18 giờ liên tục, đã ghi nhận đầy ắp những suy nghĩ, cảm nhận của nhiều thế hệ người Việt về đất nước, con người Việt Nam.
Tất cả những điều đó đã làm nên một hình ảnh truyền hình nhân dân thực sự là truyền hình mang hơi thở của cuộc sống, nơi gửi gắm niềm tin của người dân.
Tiếp nối thành công của Một ngày Việt Nam, 2 năm qua, đội ngũ những người làm truyền hình nhân dân luôn nỗ lực cố gắng sản xuất các chương trình mang đậm dấu ấn kênh truyền hình của Đảng.
Những chuyên mục như Đảng với sự nghiệp đổi mới, Bình luận phê phán, Tâm điểm, Sức khỏe và đời sống, Nhịp sống kinh tế, Nhìn từ Hà Nội và bốn bản tin thời sự mỗi ngày đã và đang ghi dấu ấn trong lòng khán giả.

tiếp nối thành công của một ngày việt nam hai năm qua đội ngũ những người làm truyền hình nhân dân luôn nỗ lực cố gắng sản xuất các chương trình mang đậm dấu ấn trong lòng khán giả
Có thể nói 2 năm là một chặng đường không dài nhưng cũng không hề ngắn với những người làm kênh truyền hình của Đảng.
Bởi mỗi thước phim, mỗi phóng sự đều thể hiện nỗ lực, sự tìm tòi sáng tạo của các phóng viên, biên tập viên, kỹ thuật viên.
Phân đấu và nỗ lực không ngừng nghỉ vì khán giả là điều mà bất cứ phóng viên, biên tập viên nào của truyền hình nhân dân cũng tâm niệm.
Cùng với các ấn phẩm khác của báo Nhân dân, Truyền hình Nhân dân đã nỗ lực tập trung cao nhất cho công tác tuyên truyền, đưa đường lối chủ trương của Đảng và chính sách pháp luật của nhà nước vào cuộc sống. Đồng thời phản ánh tiếng nói từ cơ sở, góp ý hoàn thiện chính sách và tổng kết thực tiễn nhằm tiếp tục đẩy mạnh công cuộc đổi mới đất nước, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc. Với những kết quả của 2 năm qua, Truyền hình Nhân dân với sức trẻ, với nhiệt tình và trái tim nhiệt huyết yêu nghề.
Sẽ tiếp tục là địa chỉ tin yêu của khán giả trong và ngoài nước.
Hò khoan lệ thủy là loại hình nghệ thuật diễn sướng dân gian.
Ra đời từ trong lao động sản xuất mang đậm đặc trưng vùng đồng bằng chiêm trũng, huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình.
Ghi nhận những giá trị đặc sắc riêng có và nỗ lực bảo tồn, phát huy giá trị của hò khoan Lệ Thủy.
Vừa qua, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch có quyết định công nhận hò khoan Lệ Thủy là di sản văn hóa phi vật thể quốc gia.
Ngày 31 tháng 8 tại thị trấn Kiên Giang, huyện Lệ Thủy.
Tỉnh Quảng Bình tổ chức buổi lễ đón bằng công nhận hò khoan Lệ Thủy là di sản văn hóa phi vật thể quốc gia.
Hò khoan Lệ Thủy là sản phẩm sáng tạo tinh thần của nhân dân Lệ Thủy trong thời kỳ khai ấp, lập làng, phản ánh cuộc sống lao động sản xuất.
Làn điệu dân ca này phản ánh tâm hồn, tình cảm, tính cách của người dân Lệ Thủy, cho đến nay vẫn giữ được gốc.
Ghi nhận những giá trị cũng như nỗ lực bảo tồn, phát huy giá trị văn hóa của hò khoan Lệ Thủy.
Ngày 8 tháng 5 năm 2017, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đã ký quyết định đưa hò khoan Lệ Thủy vào danh mục di sản văn hóa phi vật thể quốc gia.
Tôi rất vinh dự và tự hào được đứng trên sân khấu lớn để phục vụ cho nhân dân trong huyện nói chung và trong đồng bào trong cả nước nói riêng và nói chung.
Thì tôi là một người nghệ nhân thì tôi cũng.
Làm hết sức mình và cố gắng truyền trao, truyền dạy cho các thế hệ đằng sau.
Và cũng mong rằng các cấp lãnh đạo, các ban ngành quan tâm đến tạo mọi điều kiện cho các cuộc biểu diễn hoặc các trường lớp hoặc các cái câu lạc bộ.
Để chúng tôi là người nghệ nhân là để truyền dạy cho tất cả các cái làn điệu mà của cha ông để lại.
Chúng tôi đã có kế hoạch để đưa hò khoan Lệ Thủy và thực tế trong thời gian qua đã làm, tiếp tục sẽ đưa sâu rộng hơn.
Hò khoan Lệ Thủy vào trong các trường học, bởi vì đó là các cái em học sinh bắt đầu từ dân ca từ nhỏ và nó sẽ thấm dần vào trong các mỗi thế hệ của con em chúng ta.
Và đi xa hơn nữa, đó là hò khoan Lệ Thủy sẽ trở thành một cái du lịch nét văn hóa và trở thành một sản phẩm du lịch độc đáo của huyện Lệ Thủy.
Hò khoan Lệ Thủy là di sản văn hóa phi vật thể cấp quốc gia.
Thêm một lần nữa khẳng định giá trị truyền thống của điệu hò sông nước.
Góp phần lưu giữ và bảo tồn những giá trị văn hóa lâu đời của cha ông, trở thành món ăn tinh thần không thể thiếu của người dân nơi đây.
Phần tin thế giới, các nước BRICS ký thêm hai thỏa thuận hợp tác tài chính.
Mỹ bổ sung quân tới Afghanistan.
Hôm nay, các nước thuộc nhóm các nền kinh tế mới nổi BRICS đã tăng cường hợp tác tài chính bằng cách ký thêm hai thỏa thuận đa phương trước thềm hội nghị thượng đỉnh năm 2017 của khối.
Các tổ chức bao gồm Ngân hàng Phát triển Brazil, Ngân hàng xuất nhập khẩu Ấn Độ, Ngân hàng Phát triển Trung Quốc và Ngân hàng Phát triển Nam Phi đã tham gia ký kết thỏa thuận hợp tác tín dụng nội tệ liên ngân hàng và chia sẻ xếp hạng tín dụng.
Theo ông Wang Kefan, giám đốc điều hành của Ngân hàng Phát triển Trung Quốc.
Hợp đồng tín dụng bằng đồng nội tệ nhằm mục đích né tránh những rủi ro phát sinh từ việc sử dụng các đồng tiền của các nước phát triển.
Còn thỏa thuận về chia sẻ xếp hạng tiến dụng nhằm nâng cao hiệu quả làm việc và phục vụ tốt hơn cho nền kinh tế của các nước thành viên.
Trong 6 năm qua, các nước BRICS đã ký 8 thỏa thuận tài chính đa phương thông qua cơ chế hợp tác liên ngân hàng BRICS.
Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ James Mattis cho biết ông đã ký lệnh điều thêm quân tới Afghanistan 10 ngày sau khi Tổng thống Mỹ Donald Trump thông báo về kế hoạch bổ sung.
Cho lực lượng Mỹ tại quốc gia Trung Nam Á này để chống lại thế tiến công của phiến quân Taliban.
Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ Mattis khẳng định đã ký một số lệnh điều động, song không cho biết con số cụ thể.
Theo ông, số lượng binh sĩ điều động thêm vẫn chưa được xác định.
Tuy nhiên, ông Mattis khẳng định sự bổ sung này có thể giúp lực lượng Afghanistan chiến đấu hiệu quả hơn.
Theo tờ Washington Post của Mỹ, số binh sĩ được bổ sung là một đơn vị lính dù thuộc sư đoàn không vận số 82.
Và một lữ đoàn thuộc sư đoàn pháo binh số 25.
Nhiều máy bay tiêm kích F-16, máy bay A-10 và phi đội máy bay B-52 đồn trú tại Qatar cũng sẽ được huy động tới Afghanistan.
Ngoại trưởng Pháp Jean-Yves Le Drian cho rằng Triều Tiên sẽ đạt năng lực triển khai các tên lửa đạn đạo tầm xa trong một vài tháng tới.
Đồng thời hối thúc Trung Quốc cần tích cực hơn nữa về mặt ngoại giao để giải quyết cuộc khủng hoảng hiện nay.
Ngoại trưởng Pháp Le Drian đánh giá Triều Tiên đang đặt mục tiêu chế tạo các tên lửa có gắn đầu đạn hạt nhân trong tương lai gần.
Ông cho rằng trong một vài tháng tới điều này sẽ thành hiện thực.
Người đứng đầu ngành ngoại giao Pháp cho rằng khi Triều Tiên có phương tiện thực hiện các cuộc tấn công thì căng thẳng trong khu vực sẽ dễ bùng nổ.
Ông Le Drian nhấn mạnh mọi thứ cần sẵn sàng để đảm bảo các biện pháp trừng phạt mới nhất của Liên Hợp Quốc được thực thi và hối thúc Trung Quốc.
Đối tác thương mại lớn của Bình Nhưỡng, nỗ lực hết sức để thúc đẩy việc thực thi các lệnh trừng phạt.
Cho tới nay, bão Harvey đã làm 39 người thiệt mạng và làm cho hơn 30.000 người mất nhà cửa.
Thiệt hại kinh tế từ cơn bão này đã vượt quá con số là 160 tỷ đô la.
Giới chuyên gia khí tượng đánh giá bão Harvey và các cơn bão nhiệt đới khác ngày càng mạnh thêm là do biến đổi khí hậu.
Theo các nhà khoa học, khí thải gây hiệu ứng nhà kính như.
Carbonic và metan từ hoạt động của con người làm nóng bầu không khí.
Sự bay hơi vì vậy diễn ra nhanh hơn và làm tăng độ ẩm của khí quyển.
Sức mạnh của các cơn bão do đó được tăng cường.
Tuy nhiên, cường độ của những cơn bão như Harvey còn hình thành từ một hệ quả khác của biến đổi khí hậu.
Khi không khí nóng lên, một phần nhiệt được đại dương hấp thụ khiến các lớp nước trên mặt biển nóng lên.
Bão Harvey đã gặp một trong những vùng biển nóng nhất hành tinh.
Với nhiệt độ vùng nước mặt ấm hơn nhiệt độ trung bình 1,5 tới 4 độ C.
Được bổ sung năng lượng từ vùng nước ấm bất thường trên vịnh Mexico.
Bão Harvey mạnh lên thành siêu bão cấp 4 chỉ trong khoảng 48 giờ.
Và đã trút tới 34 tỷ mét khối nước mưa xuống bang Texas.
Những thông tin quốc tế vừa rồi đã kết thúc chương trình thời sự cuối ngày của truyền hình nhân dân.